Đã phải đánh đổi và 6 đối tượng trong vụ án dùng hung khí sát hại hai bố con ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử với một án chung thân và 5 án tù giam.
Theo kết luận điều tra, tối ngày 1 tháng 4 năm 2015, Trung cùng một nhóm bạn đang nhậu ở một quán trên đường Lê Hồng Phong.
Thì có nhóm của Phạm Văn Quốc Đạt ở phường Tân Tiến cũng đang ngồi nhậu bên cạnh.
Vì Trung cho rằng nhóm của Đạt đã nhìn đều nhóm của mình.
Do vậy nhóm của Trung đã sang gây sự đánh nhau với nhóm của Đạt.
Ngay tại quán, do thất thế và bị thua nên nhóm Trung bỏ chạy.
Trên đường rút lui, Trung đã lấy trộm một con dao của người phụ nữ bán bánh mì thủ sẵn trong người.
Sau đó gọi điện cho người thân bạn bè đến rồi dẫn cả nhóm mang theo hung khí tìm nhóm của Đạt để trả thù.
Khi đến nhà của Đạt ở đường Hồ Tùng Mậu thì nhóm của Trung xông tới đánh và đòi vào nhà để xử hết.
Bị mấy cha con trong gia đình của Đạt cấm không cho vào và dùng dao dựa và xẻng chống trả.
Lại bị thương ở tay.
Nên Trung đã rút dao đâm hai nhát vào người Phạm Văn Quốc Tuấn, là anh trai của Đạt, khiến anh Tuấn gục xuống.
Ngoài ra, ông Phạm Văn Hoàng là bố của Đạt cũng bị chém vào đầu.
Sau khi sự việc xảy ra, bốn cha con ông Hoàng được mọi người đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng nên anh Tuấn đã tử vong trước.
Riêng ông Hoàng được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh chữa trị nhưng cũng đã tử vong sau đó một thời gian.
Với hành vi trên, Vương Quốc Trung bị tuyên án tù chung thân về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Các bị cáo Trần Minh Trí, Lê Văn Hiển, Trương Bá Vương phải lĩnh các mức án từ 4 đến 19 năm tù giam.
Hai bị cáo Vương Thị Ngọc Hiếu và Lâm Quốc Hoàng bị tuyên án 9 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với Công an thành phố Móng Cái.
Vừa điều tra làm rõ một nhóm đối tượng trong vụ dùng súng sát hại anh Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại phường Đức Chính, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vào ngày 6 tháng 9 vừa qua.
Trước cửa quán bar Kinh Đô thuộc phường Trần Phú, thành phố Móng Cái.
Bốn đối tượng liên quan tới vụ án đã bị bắt giữ gồm Trần Văn Quyến, Vũ Tiến Thắng, Nguyễn Mạnh Hùng.
Và Nguyễn Văn Đức cùng chú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định do mâu thuẫn trong sinh hoạt giữa nhóm của Trần Văn Quyến.
Và một người quen của nạn nhân Nguyễn Tuấn Anh nên Quyến và Cao Văn Trung, trú tại thành phố Cẩm Phả.
Tạm trú tại thành phố Móng Cái đã mang theo súng đón ở quán ba Kinh Đô.
Lúc 1 giờ 30 phút ngày 6 tháng 9, thấy anh Nguyễn Tuấn Anh đi xe máy chở bạn phía sau.
Quyến đã điều khiển xe máy áp sát, Trung bắn trúng ngực khiến anh Nguyễn Tuấn Anh thiệt mạng.
Vũ, Tiến Thắng và Nguyễn Mạnh Hùng giữ vai trò giúp sức cho các đối tượng là Trung và Quyến.
Thực hiện hành vi phạm tội. Nguyễn Văn Đức có hành vi không tố giác tội phạm.
Cao Văn Trung sau khi gây án đã bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ninh đang truy bắt để xử lý.
Tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới nhận được từ INTV.
Lạng Sơn và Tây Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa.
Chú xã Tân Thành, huyện Bắc Sơn về hành vi giết người.
Cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Nghĩa nghiện ma túy từ năm hai nghìn.
Loại ma túy Nghĩa sử dụng là heroin và ma túy đá tổng hợp.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 5 tháng 9 năm 2016, sau khi ăn cơm trưa cùng bố mẹ.
Nghĩa lên giường đi ngủ thì bị ảo giác.
Nghĩa đã lấy một chiếc kéo chạy lên nhà đâm vào ngực trái của bố là ông Nguyễn Văn Môn.
Khiến ông bị thương và đâm một nhát vào vùng đầu bên tay trái của mẹ là bà Lương Thị Tịnh.
Bà Tịnh được chuyển đi bệnh viện Việt Đức cấp cứu, đến chiều ngày 8 tháng 9 thì tử vong.
Sau khi đâm cha mẹ, đối tượng đã đến công an huyện Bắc Sơn đầu thú.
Còn tại Tây Ninh, ba đối tượng Trần Minh Tiến, Võ Vũ Quốc và Nguyễn Hoài Son.
Cùng chú Phước Đông, Gò Dầu vừa bị công an huyện Gò Dầu bắt khẩn cấp.
Về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào lúc 23 h ngày sáu tháng 9, Tiến, Quốc và Son sau khi đi chơi về.
Cả nhóm dừng xe ở ngã tư nông trường thuộc ấp Phước Đức A, xã Phước Đông để tiếp tục rủ nhau uống bia.
Lúc này anh Trần Minh Tuấn chú huyện Trảng Bàng chạy xe qua nẹt bô.
Khoe súng điện và chứng tỏ mình là đàn anh giang hồ.
Thế vậy, Tiến đến tiệm tạp hóa gần đó lấy một con dao chém hai nhát vào đầu làm Tuấn loạng choạng.
Thế vậy, Son, Quốc cùng nhau đánh tới tấp gây thương tích cho Tuấn. Sợ bị bắt ở đây à?
Đến khi người dân gần đó phát hiện can ngăn thì Tiến, Son, Quốc lên xe bỏ về.
Người dân đưa Tuấn đến bệnh viện cấp cứu nhưng đến ngày 8 tháng 9 thì Tuấn đã tử vong.
Đối tượng Nguyễn Văn Tài trú tại Tân Châu vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ 9 triệu đồng, 3 nhẫn vàng và 2 điện thoại di động.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Công an huyện Gò Dầu nhận được tin báo từ gia đình bà Lê Thị Tuyền.
Trú tại xã Phước Đông bị trộm 24 chỉ vàng 24 carat, một nhẫn vàng và hai điện thoại di động.
Tổng trị giá tài sản trên 80 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện đã đến ngay hiện trường tiến hành điều tra xác minh.
Và nhanh chóng bắt được đối tượng gây ra vụ án.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận.
Do trước đây có đến nhà bà Tuyền ở trọ và biết gia đình bà Tuyền ban đêm thường xuyên không đóng cửa.
Nên lợi dụng lúc đêm khuya mọi người ngủ say.
Tài đã lẻn vào nhà bà Tuyền lấy trộm số tài sản trên rồi tẩu thoát.
Chờ đến sáng, Tài đã mang hai nhẫn vàng đem bán được 14 triệu đồng.
Và lấy thêm một nhẫn vàng 18 carat đổi lại nhẫn khác để đeo trên tay.
Thấy không bị phát hiện, Tài đã đón xe đi thành phố Hồ Chí Minh thì bị công an bắt giữ.
Được biết Tài là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị.
Sau 3 ngày từ khi nhận được trình báo của bị hại.
Công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ bắt được đối tượng hiếp dâm.
Cướp tài sản trong khu vực Hồ Đại Lải, xã Ngọc Thanh, thị xã Phúc Yên.
Đối tượng gây án là Ngô Văn Long, sinh năm 1983, ở xã Thành Công, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Long là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cách đây khoảng nửa tháng, Long đưa vợ con từ tỉnh Thái Nguyên sang Vĩnh Phúc lập nghiệp bằng nghề buôn bán hàng tạp hóa.
Ngày 5 tháng 9 năm 2016, Long tình cờ quen với nạn nhân là một cô gái sinh năm 1998 tại một quán nước ven đường thuộc xã Ngọc Thanh, thị xã Phúc Yên.
Long đã tự giới thiệu là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Việt Nam ở khu công nghiệp Bá Thiện, có thể giúp xin vào làm việc tại công ty này.
Nhẹ dạ cả tin, sáng ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Nạn nhân mang hồ sơ xin việc tìm gặp Long.
Khi đến khu vực gần ngã ba Hồ Đại Lải thuộc xã Ngọc Thanh, Long đã ép nạn nhân vào ngôi nhà bỏ hoang ven đường để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó Long lấy của nạn nhân 2 triệu đồng, một điện thoại di động và mũ bảo hiểm rồi bỏ đi.
Trước đó, Long còn dùng điện thoại di động chụp ảnh khỏa thân của nạn nhân và đe dọa sẽ tung ảnh lên mạng internet nếu nạn nhân trình báo sự việc cho cơ quan công an.
Đối tượng đã từng vào tù và có nhiều những.

trước đó long đã dùng điện thoại di động chụp ảnh khóa thân của nạn nhân và đe dọa sẽ tung ảnh lên mạng internet nếu nạn nhân vào ngôi nhà bỏ hoang ven đường